Ngày 8 tháng 3, ông Đinh Đức Trí, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng cho biết, huyện đã hoàn thành việc xử lý số xác lợn chết trôi nổi trên suối Cam Ly chảy qua địa bàn một số xã.
Trước đó ngày 6 tháng 3, Ủy ban Nhân dân huyện Lâm Hà đã ra văn bản hỏa tốc số 206 về việc khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch lở mồm long móng trong đàn gia súc trên địa bàn tỉnh.
Hiện dịch lở mồm long móng đang xảy ra với 332 con lợn nhiễm bệnh.
Ủy ban nhân dân huyện Lâm Hà chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn tổ chức khoanh vùng dập dịch, tiêu hủy những gia súc nhiễm bệnh tại bãi tập trung của xã, xử lý nghiêm các hộ chăn nuôi không thực hiện khống chế dịch để dịch lây lan trên diện rộng.
Lực lượng chức năng và người dân đã vớt được khoảng 100 xác lợn chết thả trôi nổi trên suối Cam Ly, đoạn chảy qua địa bàn xã Gia Lâm và một số xã khác.
Số xác lợn chết này được tiêu hủy bằng phương pháp chôn lấp, xử lý bằng vôi bột, phun thuốc tiêu độc khử trùng theo đúng quy định.
Đến thời điểm này, không còn xác gia súc gia cầm bị vứt ra ngoài gây ô nhiễm môi trường và phát tán dịch bệnh.
Tình trạng gia súc nhiễm bệnh lở mồm long móng đã được xử lý, không còn trường hợp nào nhiễm bệnh.